Thưa quý vị, miền Bắc vẫn đang có được chuỗi ngày thời tiết tốt và dự báo tình trạng thời tiết đẹp ở miền Bắc.
Vẫn còn duy trì trong đêm nay và ngày mai khi khối không khí lạnh cũ thì chưa tan hẳn, khối khí lạnh mới thì chưa tới.
Trong đêm nay, hầu khắp Bắc Bộ sẽ trở lại với trạng thái nhiều mây.
Nền nhiệt đêm vẫn duy trì trong khoảng từ 18 cho đến 22 độ.
Sang đến ngày mai, miền Bắc trời có nắng nhưng cường độ nắng có xu hướng giảm dần.
Nên nhiệt độ chỉ phổ biến ở khoảng 28 cho đến 30 độ ở các tỉnh thành phố phía đông.
Còn ở phía Tây Bắc Bộ nhiệt độ từ 29 cho đến 32 độ.
Còn ở miền Trung, thời tiết cũng chưa có nhiều biến động.
Mức nhiệt đêm nay trên toàn miền Trung tương đối dễ chịu, phổ biến từ 22 cho đến 25 độ, trời không mưa.
Còn trong ngày Chủ nhật ở miền Trung trời sẽ nắng từ sớm nhưng cường độ nắng không mạnh.
Vì thế mức nhiệt phổ biến từ 30 cho đến 32 độ.
Trong khi đó ở phía Nam, rãnh thấp xích đạo có trục từ 5 đến 7 độ vĩ Bắc tiếp tục chi phối thời tiết các tỉnh Nam Bộ.
Khiến trong chiều và tối mai ở khu vực Nam Bộ sẽ lặp lại.
Những cơn mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nền nhiệt cao nhất cho ngày mai ở các tỉnh miền Đông phổ biến trong khoảng từ 32 cho đến 33 độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 31 cho đến 32 độ.
Trên biển, các vùng biển đều duy trì trạng thái thời tiết tốt, gió hướng đông bắc phổ biến ở mức cấp 4, cấp 5.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa không có mưa rông, riêng khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rải rác về chiều và tối.
Điều lưu ý là trong khoảng thời gian ngày 23 tháng 11, do ảnh hưởng của khối không khí lạnh.
Gió trên các vùng biển sẽ mạnh lên ở mức cấp 6, cấp 7, giật cấp 8 khiến cho biển động trở lại.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.